Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay ngày 22 tháng 12, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại phủ Tổng thống Indonesia.
Tổng thống Joko Widodo đã chủ trì lễ đón cấp nhà nước Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đúng 10 giờ, đoàn xe chở Chủ tịch nước từ cổng tiến vào phủ Tổng thống.
Ngay từ cổng của dinh tổng thống, đội nghi lễ gồm quân nhạc, kỵ binh và đội nghi lễ.
Trong trang phục truyền thống đa màu sắc của Indonesia đã đón và dẫn đoàn vào dinh.
Trong tiếng nhạc chào mừng, Tổng thống Joko Widodo mời Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và quốc thiều Indonesia.
Cùng lúc đó, nhiều loạt đại bác chào mừng đã vang lên.
Thể hiện sự coi trọng chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Sau lễ đón, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp riêng và hội đàm cấp cao với Tổng thống Joko Widodo.
Đánh giá những kết quả hợp tác đạt được trong những năm qua.
Thảo luận định hướng làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Bên lề hội đàm, đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ký kết một số văn kiện hợp tác gồm bản ghi nhớ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia về hợp tác phòng chống khủng bố.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban Kiểm soát về ma túy quốc gia Indonesia.
Trong hợp tác đấu tranh với tội phạm buôn bán trái phép ma túy, chất hướng thần và tiền chất.